Được sự quan tâm, giảm nhẹ hình phạt để sớm trở về với gia đình. Trước đó, ngày 10 tháng 4, ông Ca thừa nhận việc 4 lần vợ của bị cáo Trương Xuân Đức là Nguyễn Thị Ngọc Anh mang số tiền 35 tỷ đồng tới nhà mình.
Tuy nhiên, bị cáo Đỗ Hữu Ca một mực khẳng định số tiền đó chỉ nhằm khắc phục hậu quả, chứ không phải để chạy tội cho bị cáo Trương Xuân Đức.
Song vợ chồng Trương Xuân Đức khai nhận tại tòa là mang tiền đến nhà bị cáo ca để nhờ chạy tội.
Theo bị cáo ca, Ngọc Anh đã nhiều lần tìm tới, thậm chí quỳ ở giữa nhà để xin cứu bị cáo Đức.
Bị cáo Ca khai tại phiên tòa ngày 10 tháng 4, ông muốn cứu Đức trên cơ sở pháp luật, nguyên tắc đã xâm phạm tiền của nhà nước thì phải hoàn trả lại và bồi hoàn thiệt hại để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Ông không chấp nhận việc Đức đem tiền đi chạy tội.
Tuy nhiên, lúc đó ông không hiểu tội của Đức như nào và rất mong được gặp Đức nhưng không được.
Theo lời khai của ông Ca, trong hai lần gặp trực tiếp, ông đã thuyết phục Đức về nhà mình để nắm rõ tình hình các mối quan hệ.
Các đơn vị liên quan đến số tiền thu lợi bất chính để trả lại.
Nếu hoàn thành thì chính bị cáo sẽ đưa Đức tới cơ quan công an để tự thú.
Sau 4 lần nhận tiền từ vợ chồng Đức, bị cáo Đỗ Hữu Ca để các túi tiền vào chân giường ngủ để trông giữ và không hề kiểm đếm.
Khi nhận số tiền này liên quan đến vụ án Công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra, bị cáo Ca đã chủ động nộp lại cho cơ quan chức năng. Khi đếm kiểm mới biết số tiền là 35 tỷ đồng.
Sau khi nhận tội vào sáng ngày 11 tháng 4, bị cáo Đỗ Hữu Ca chia sẻ khá dài.
Khi được cho nói lời sau cùng, ông ca nhắc lại việc coi bị cáo Trương Xuân Đức như em ruột.
Rất xúc động khi Đức nhiều lần tới nhà chăm sóc mẹ mình lúc bị bệnh.
Bị cáo Ca phân trần rằng ông rất buồn, ông không có tiền cho Đức thì thôi, chứ không bao giờ có ý định lừa tiền của Đức.
Cuộc sống của ông không khó khăn đến mức phải đi lừa tiền người em của mình.
Đồng thời, cựu giám đốc Công an thành phố Hải Phòng mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho vợ chồng Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh để họ sớm trở về chăm sóc người thân.
Cũng tại phiên tòa, bị cáo Đỗ Hữu Ca gửi lời xin lỗi đến Đảng, Nhà nước, ngành công an vì không thực hiện được lời thề trước khi vào công tác.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng cũng gửi lời xin lỗi đến người dân thành phố vì đã được tin tưởng giao trọng trách bảo đảm an ninh nhưng chính bản thân lại vi phạm.
Còn bị cáo Trương Xuân Đức thì tâm phục khẩu phục với hội đồng xét xử.
Bị cáo này cho biết vẫn coi ông Đỗ Hữu Ca là anh trong nhà và mong hội đồng xét xử xem xét giảm án cho bị cáo Ca để ông sớm về nhà chữa bệnh.
Thưa quý vị, trước đó ngày 10 tháng 4, hai bị cáo Đỗ Hữu Ca và Trương Xuân Đức đã có màn đổ tội tranh cãi gay gắt liên quan đến số tiền 35 tỷ đồng.
Tại phần chất vấn, bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định nhận tiền để khắc phục hậu quả chứ không chạy tội, trong khi Trương Xuân Đức thì một mực tố ông Ca dám làm không dám nhận.
Theo đó, vợ chồng Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã tranh cãi với cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca xung quanh cáo buộc đưa nhận 35 tỷ đồng để chạy án.
Bị cáo Đức nói coi ông ca như anh trai nên rất tin tưởng.
Khi biết công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra hành vi mua bán hóa đơn, trốn thuế trong các doanh nghiệp của mình, Đức và vợ đã nghĩ đến ông Ca.
Vợ chồng bị cáo Đức đã 4 lần rút tiền, chuyển đủ cho ông ca 35 tỷ để nhờ ông này chạy án.
Mong muốn thoát khỏi vòng lao lý, giữ được uy tín làm ăn, Đức không chọn phương án khắc phục hậu quả.
Bị cáo đã mang tiền để cậy nhờ ông ca lo lót.
Trong thời gian đó, Đức đã tạm lánh khỏi địa phương để chờ kết quả.
Khi Đức bị bắt mới biết, ông ca đã không dùng tiền chạy án như đã hẹn.
Vợ của bị cáo là Ngọc Anh đến xin lại tiền, nhưng ông ca không trả còn đuổi về.
Cũng tại phiên tòa, bị cáo Ngọc Anh và Trương Xuân Đức liên tục tố cáo hành vi nhận tiền mà không chạy án, rồi không chịu trả lại của ông ca.
Bị cáo Đức nói rất buồn đến mức không sống được.
Bị cáo coi ông Đỗ Hữu Ca như anh trai, nhưng ông Ca lại làm mà không dám nhận.
Khi được hỏi về số tiền 35 tỷ đồng, Đương một mực khẳng định đó là tiền để nhờ ông ca chạy tội.
Tuy nhiên, quá trình cụ thể như thế nào thì không nhớ.
Bị cáo này nói tất cả có trong cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Trương Xuân Đức trình bày tại tòa, việc đưa tiền cho ông ca để chạy tội là rõ như ban ngày.
Bị cáo chưa bị điên để tự dưng cứ cầm tiền hết lần này tới lần khác đến nhà ông ca.
Nếu ông ca ân tình với bị cáo, hướng dẫn cho bị cáo đúng luật thì bị cáo đã không đến mức này.
Vợ của Đức là bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh cũng khẳng định.
Số tiền 35 tỷ đồng trong 4 lần mang đến là để nhờ ông ca chạy tội cho chồng.
Mọi lời khai đều đúng trong cáo trạng.
Ngọc Anh khai, hôm bị cáo tới nhà ông ca để hỏi vì sao chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền đã đưa.
Ông ca không trả tiền, còn mắng và đuổi bị cáo về.
Do hai gia đình lâu nay có quan hệ thân tình nên bị cáo đành im lặng ra về.
Trái với lời tố của vợ chồng Trương Xuân Đức, bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định chưa hề yêu cầu vợ chồng Đức đưa tiền cho mình.
Ông ca cũng nói.
Không hứa chạy tội hay chạy án gì cho họ, chỉ hướng dẫn họ thu xếp tiền để khắc phục hậu quả theo quy định của luật.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng không nhận tội mà cáo trạng truy tố.
Bị cáo ca phủ nhận lời buộc tội của vợ chồng Đức mà ông nói coi như ruột thịt.
Bị cáo ca nói đi nói lại tại tòa rằng khi Ngọc Anh nhiều lần tìm tới khóc lóc.
Quỳ giữa nhà xin cứu lúc Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh điều tra, bị cáo rất lo lắng và muốn giúp Đức.
Bị cáo chỉ mong muốn cứu Đức trên cơ sở quy định của pháp luật, chứ không đồng ý để Đức mang tiền đi chạy tội.
Bị cáo ca trình bày tiếp, bị cáo đã giải thích cho gia đình Đức về nguyên tắc khi xâm phạm tiền của nhà nước.
thì phải hoàn trả lại và bồi hoàn thiệt hại để nhận sự khoan hồng.
Về việc nhận 35 tỷ đồng sau 4 lần vợ chồng Đức mang tới, ông ca khẳng định tiền đó không phải để chạy tội mà giữ hộ cho Đức nhằm khắc phục hậu quả.
Bị cáo không nhận chạy án, không có ý định chiếm dụng hay lừa đảo tiền của gia đình Đức.
Theo bị cáo ca, mỗi lần Ngọc Anh mang tiền tới nhà đều là tự ý, không nói tiền đó là gì, không kiểm đếm và không có giấy tờ chứng thực.
Ngọc Anh chỉ nói anh cất tiền đi cho em.
Ông ca phân trần, lúc nhận tiền, bị cáo nghĩ Đức đang trốn.
Ngọc Anh và con nhỏ ở nhà heo hút không dám giữ số tiền lớn nên mang tới nhà bị cáo để gửi.
Bị cáo không hề có ý định chiếm đoạt 35 tỷ này.
Tiền để dưới giường, nguyên túi, nguyên cọc.
Khi thấy cơ quan công an tỉnh Quảng Ninh điều tra, bị cáo đã chủ động nộp lại.
Lúc cơ quan chức năng kiểm đếm, bị cáo mới biết tổng cộng là 35 tỷ.
Khi bị cáo Đỗ Hữu Ca chối tội, Trương Xuân Đức lập luận.
Nếu ông ca coi bị cáo là anh em thì không anh em nào sống như thế cả.
Nếu không giúp được bị cáo thì ông ca đừng nhận tiền, đừng hứa.
Nếu để từ đầu cho bị cáo Đức chủ động thì gia đình đã không đến cơ sự này.
Thậm chí lúc chủ tọa hỏi.
Đức có xin giảm án cho bị cáo ca không thì Trương Xuân Đức lạnh lùng nói không có ý kiến gì.
Mong pháp luật xử lý đúng người đúng tội.
Đức cũng từ chối chất vấn của luật sư, tỏ thái độ oán hận ông ca và không muốn nói gì thêm.